Nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và 10 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Tại buổi lễ, các đại biểu ôn lại truyền thống vẻ vang và những phẩm chất tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam qua các thời kỳ.
Trong những năm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm thường xuyên tổ chức thực hiện mô hình hoạt động mới.
Sáng tạo, chăm lo thiết thực đến đời sống phụ nữ và trẻ em.
Một số mô hình đạt hiệu quả và đang được nhân rộng như tổ tư vấn cộng đồng, đào tạo nghề, hỗ trợ phương tiện sinh kế.
Để tiếp tục phát huy truyền thống đó, phụ nữ thành phố tích cực tham gia phát triển sản xuất.
Giúp đỡ, hỗ trợ phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn, đơn thân, cao tuổi.
Vận động hỗ trợ phụ nữ sáng tạo khởi nghiệp, phát triển kinh tế, bảo vệ môi trường, xây dựng gia đình hạnh phúc.